Nằm trong khuôn khổ chương trình tuần lễ thời trang quốc tế Việt Nam, Việt Nam International Fashion Week 2000.
Vừa qua, đơn vị tổ chức chương trình đã có buổi họp báo công bố và giới thiệu đến những người yêu thời trang.
Tuần lễ thời trang quốc tế Việt Nam Thu Đông 2018 sẽ được diễn ra vào cuối tháng 10 tới đây tại Hà Nội.
Sau 7 mùa tổ chức thành công và tạo được tiếng vang lớn, tuần lễ thời trang quốc tế Việt Nam.
Việt Nam International Fashion Week đã trở thành một sự kiện văn hóa được yêu thích.
Và sự kiện thời trang mang tầm cỡ quốc tế duy nhất được tổ chức định kỳ hai lần trong năm tại Việt Nam.
Được đông đảo công chúng và những người yêu thời trang đón nhận.
So với những lần tổ chức trước, mùa thu đông năm nay sẽ là cuộc đua dành riêng cho các thương hiệu thời trang Việt mới.
Đồng thời, ngoài việc chú trọng vào các bộ sưu tập dành cho phái nữ.
Thì lần này sẽ là sự xuất hiện của các thương hiệu dành cho nam giới và trẻ em.
Đây thực sự là một sân chơi lớn để các nhà thiết kế thỏa mãn niềm đam mê.
Và là nơi để họ được giao lưu, học hỏi thêm.
Từ những thương hiệu thời trang mang tầm quốc tế.
Với sự xuất hiện của các thương hiệu thời trang quốc tế đến từ Thổ Nhĩ Kỳ.
Colombia, Haiti, Pháp và các thương hiệu nổi bật của thời trang Việt Nam như.
Za Studios, Vectron Ngọc Lan, Ruby Mizu, Happy Clothing hay những bộ sưu tập.
Từ các nhà thiết kế trẻ đến từ Học viện Thiết kế và Thời trang London.
Sẽ là những điểm nhấn mang đến những sắc màu thú vị cho tuần lễ.
sẽ đạt được một số thương hiệu nổi bật
Sẽ diễn ra từ ngày 25 đến ngày 27 tháng 10 tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Hà Nội.